Vào khoảng 8 giờ sáng nay, một vụ nổ đã xảy ra tại công ty cổ phần đóng tàu An Phú.
Thuộc Tổng Công ty Cơ khí Giao thông Vận tải Sài Gòn.
Vụ nổ đã khiến cho hai người tử vong tại chỗ, còn một người hiện đang được cấp cứu tại bệnh viện.
Theo thông tin ban đầu, sáng nay nhiều người dân sống trên đường Đào Trí, quận 7.
Thành phố Hồ Chí Minh nghe tiếng nổ lớn phát ra tại công ty cổ phần đóng tàu An Phú.
Ngay sau tiếng nổ, nhiều nhân chứng cho biết họ thấy nhiều người bị thương tại hiện trường.
Sau đó ít phút, các nạn nhân nhanh chóng được đưa đi cấp cứu. Tôi đang có mặt tại hiện trường vụ nổ diễn ra sáng nay tại quận 7, thành phố Hồ Chí Minh. Sau lưng tôi là công ty đóng tàu An Phú, nơi xảy ra vụ nổ. Thông tin ban đầu cho biết là có hai nạn nhân đã tử vong ngay sau vụ nổ và một nạn nhân đã được đưa đi cấp cứu.
Theo thông tin từ cơ quan chức năng, vụ nổ làm 2 người thiệt mạng và một người khác bị thương.
Hai nạn nhân thiệt mạng được xác định là ông Lê Minh Tiền, 59 tuổi, quê Sóc Trăng.
Và một người đàn ông tên Quý, khoảng 50 tuổi, quê Long An.
Chỉ đạo các ban ngành đoàn thể, ủy ban phường, công an, quân sự tiến hành xuống trực tiếp hiện trường để tìm hiểu nguyên nhân và báo cho các đơn vị có liên quan. Đảng ủy, ủy ban cũng chỉ đạo hỗ trợ gia đình của nạn nhân.
Gia đình 10 triệu đồng và nạn nhân mà bị thương hỗ trợ 2 triệu đồng. Đến 12 giờ 30 phút trưa cùng ngày, hiện trường vẫn được cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu hộ.
Cứu nạn phong tỏa.
Được biết, nhà máy đóng tàu An Phú chuyên đóng mới, sửa chữa phương tiện vận tải thủy.
Gia công cơ khí thiết bị động lực, gia công sản phẩm kết cấu thép, kinh doanh vật tư thiết bị phụ tùng.
Ngành đóng tàu, sửa chữa giàn khoan và các công trình trên biển.
Nguyên nhân sự cố đang được khẩn trương điều tra làm rõ.